Cải thiện môi trường đầu tư, bảo đảm tính liên thông, đồng bộ giữa thủ tục đầu tư với thủ tục về đất đai.
Quy hoạch, xây dựng, môi trường và các thủ tục liên quan.
Tổ chức gặp gỡ, giải quyết các ý kiến kiến nghị của doanh nghiệp.
Tạo sự hứng khởi cho các doanh nghiệp trong đầu tư, phát triển sản xuất kinh doanh.
Bởi vậy, trong 9 tháng qua, thành phố Hải Phòng đang trở thành một điểm sáng của cả nước về thu hút đầu tư phát triển.
Tỷ đô la Mỹ số vốn đầu tư FDI thành phố Hải Phòng thu hút đầu tư từ đầu năm.
Hiện đang dẫn đầu cả nước và tăng gấp hơn 5 lần so với cùng kỳ.
Còn con số khoảng 6.900 tỷ đồng vốn đầu tư trong nước đến từ 12 dự án đầu tư mới và một dự án điều chỉnh tăng vốn.
Có được cái thành công này là phải nói là thành phố cũng đã chỉ đạo rất là quyết tâm.
Cũng như là chủ đề năm của thành phố là cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Do đó, Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân cũng đã chỉ đạo các cái sở ban ngành của thành phố.
Tập trung hỗ trợ cao cho.
Nhà đầu tư, đặc biệt là các nhà đầu tư đến từ các nước có tiềm lực kinh tế.
Cũng như là có các công nghệ cao như G7 các nước đến từ Nhật Bản và Hàn Quốc.
Môi trường đầu tư của Hải Phòng đã được cải thiện đáng kể với cơ sở hạ tầng được xây dựng theo hướng hiện đại.
Như đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng, cảng hàng không quốc tế Cát Bi, cảng nước sâu Lạch Huyện.
Hệ thống đường cao tốc ven biển và đường cao tốc nối Quảng Ninh.
Các thủ tục liên quan đến dự án đầu tư được các cấp ngành chú trọng.
Bảo đảm tính liên thông đồng bộ giữa thủ tục đầu tư với thủ tục về đất đai, quy hoạch xây dựng, môi trường và các thủ tục liên quan khác.
Đặc biệt, việc lãnh đạo Ủy ban nhân dân và các sở ngành tổ chức gặp gỡ giải quyết các ý kiến.
Kiến nghị của doanh nghiệp được tổ chức thường xuyên định kỳ hàng tháng.
Đã tháo gỡ trực tiếp và kịp thời các khó khăn vướng mắt.
Tạo sự hứng khởi cho các doanh nghiệp trong đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh.
Tôi nghĩ rằng với cái chủ trương của lãnh đạo thành phố ấy là tiếp cận trực tiếp với doanh nghiệp.
Việc mà trên rải thảm dưới rải đinh chắc nó cũng sẽ dần dần nó hết, gắn trách nhiệm của.
Với những công việc mà doanh nghiệp đề ra với lãnh đạo các sở ngành địa phương.
Thành phố sẽ có những thái độ rất quyết liệt.
Những cái vấn đề gì mà cần phải giải quyết trong một thời gian thì sẽ phải có thời hạn cụ thể để giải quyết doanh nghiệp.
Còn những vấn đề mà liên quan cơ chế chính sách mà phải lên cấp trên.
Phải đến các bộ ban ngành thì thành phố sẽ tập hợp lại để kiến nghị với các bộ ban ngành.
Chứ không thể giải quyết được.
Mới đây, Trung tâm xúc tiến đầu tư.
Thương mại du lịch Hải Phòng đã ra mắt đi vào hoạt động sẽ là điều kiện thuận lợi hơn nữa cho các nhà đầu tư.
Với việc công khai minh bạch và rút ngắn đến 30% thời gian giải quyết thủ tục hành chính cho các nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Với những điều kiện lợi thế và sự cố gắng nỗ lực của các cấp ngành.
Một làn sóng đầu tư mới đang đổ bộ vào thành phố Cảng.
Chỉ trong hội nghị xúc tiến đầu tư cuối tháng 9 vừa qua đã có hơn 12,8 tỷ đô la Mỹ vốn cam kết đầu tư vào Hải Phòng.
Thời gian tới thì Hải Phòng cũng sẽ cải thiện.
Tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh nhằm thu hút hơn nữa các nhà đầu tư nước ngoài.
Đặc biệt là các nhà đầu tư đến từ Nhật Bản và Hàn Quốc bằng những các cái chính sách mới.
Cũng như là các cái hỗ trợ cho các nhà đầu tư từ các cái thủ tục chứng nhận đầu tư cho đến cấp phép xây dựng.
Giải phóng mặt bằng và cấp đất.
Song song với việc thu hút nhà đầu tư, Hải Phòng còn định hướng thu hút đầu tư có chọn lọc.
Lựa chọn các dự án của các nhà đầu tư có suất đầu tư cao, vốn lớn.
Dự án sản xuất sản phẩm công nghiệp hỗ trợ có giá trị gia tăng cao, sản phẩm thân thiện với môi trường.
Đảm bảo phát triển bền vững, từ đó xây dựng Hải Phòng trở thành thành phố cảng xanh.
Trung tâm công nghiệp thương mại tài chính của vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.
Thực sự trở thành điểm đến thành công của các nhà đầu tư.